Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau nhiều ngày liên tục tăng cường xuống nước ta, gây ra tình trạng rét hại diện rộng cho các tỉnh thành phía Bắc.
Thì từ đêm nay trở đi, khối không khí lạnh sẽ bước vào giai đoạn suy yếu dần.
Nhiệt độ cả đêm lẫn ngày vì thế không giảm thêm nữa mà tăng dần lên.
Trong đêm nay, nhiệt độ toàn Bắc Bộ phổ biến là từ 9 đến 12 độ.
Riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn.
Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ giao động là từ 16 đến 19 độ.
Không khí lạnh yếu đi cũng khiến cho mưa rét ở miền Trung giảm dần.
Dự báo trong 24 giờ tới, ở Trung Bộ chỉ có mưa rào nhẹ rải rác.
Tập trung ở khu vực Trung Trung Bộ, vùng từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Trong khi đó thì các khu vực khác đều ít mưa.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam, trời còn rét ở khu vực phía Bắc.
Nhưng đến Ninh Thuận, Bình Thuận thời tiết mát mẻ.
Nhiệt độ giao động là từ 27 đến 30 độ vào trưa chiều.
Và đây cũng là mức nhiệt cao nhất.
Tại các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên.
Khi trời không mưa, nắng giáo vào trưa chiều.
Trong khi đó tại Nam Bộ, mưa xuất hiện rải rác vào chiều tối.
Cục bộ có điểm có mưa với lượng khá.
Trong cơn rông đề phòng có tố lốc.
Nhiệt độ vì thế thì cũng duy trì ổn định.
Cao nhất ngày mai giao động là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Còn khu vực giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây của Nam Biển Đông.
Trong đó có vùng biển phía tây của Trường Sa.
Duy trì gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo đều dưới mức 30 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
trời nhiều mây, không mưa, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm.
Nhiệt độ là từ.
10 đến 19 độ.